Cảng quân sự Đông Hà có vai trò, vị trí hết sức quan trọng đối với lịch sử đấu tranh.
Giải phóng và xây dựng phát triển kinh tế của tỉnh Quảng Trị.
Địa điểm này được Thủ tướng Chính phủ công nhận di tích quốc gia đặc biệt.
Thuộc hệ thống di tích lịch sử đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh vào năm hai nghìn.
Tuy nhiên đến nay, di tích cảng quân sự Đông Hà bị xâm lấn và xuống cấp nghiêm trọng.
Nếu không được tôn tạo, phục dựng kịp thời thì di tích cấp quốc gia này sẽ mất dần.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Nhân dân. Cụm cảng quân sự Đông Hà được xây dựng năm 1967, làm nơi tập kết hàng hóa, phương tiện chiến tranh bằng đường thủy, phục vụ cho chiến trường đường 9.

để nâng cấp ghi thu bảo dược thì di tích này sẽ là ba một đương nhiêu
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các địa phương.
Và các sở, ban, ngành liên quan tích cực xây dựng quy hoạch, phương án bảo vệ di tích.
Bảo đảm tuân thủ nghiêm các quy định của nhà nước đối với di tích quốc gia đặc biệt.
Việc quy hoạch và lập dự án tu bổ di tích cảng quân sự Đông Hà phải bảo đảm ba công năng.
Xây dựng địa điểm đánh dấu di tích, bảo tồn một số hiện vật gốc.
Xây dựng công viên cây xanh và xây dựng bến thuyền phục vụ du lịch.
Trước mắt là cần tập trung vào cái quy hoạch chi tiết cho toàn bộ cái khu di tích này. Thứ nhất là việc hoàn thành cái quy hoạch thì nó đã xác lập được cái đất đai của khu di tích này. Thứ hai, đây là một cái cơ sở để có những cái thống nhất về cái đề xuất phương án đầu tư. Đấy, nó tạo ra một cái không gian văn hóa, nó tạo ra một cái điểm tham quan du lịch.
Và nơi đây sẽ là một cái điểm trung chuyển khách du lịch từ thành phố Đông Hà.
Đi các cái di tích quan trọng bằng đường thủy.
Việc xây dựng, quy hoạch lại cảng quân sự Đông Hà là rất cần thiết.
Nhằm đáp ứng việc bảo tồn di tích lịch sử.
Tạo một không gian văn hóa, khai thác địa điểm du lịch phục vụ cho người dân.
Góp phần xây dựng không gian đô thị hiện đại.
Phục vụ nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Các sở ngành ở tỉnh Quảng Trị sớm hoàn thiện phương án quy hoạch.
Tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Đề xuất với Bộ Quốc phòng, gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trình Thủ tướng phê duyệt để sớm tôn tạo, phục dựng lại di tích cảng quân sự Đông Hà.